Trong khi đó, tại thủ đô Paris của Pháp, một số cuộc đụng độ dữ dội giữa cảnh sát và người hâm mộ bóng đá đã nổ ra vào đêm qua.
Khi đội tuyển quốc gia Pháp chịu thất bại trước đối thủ Argentina tại trận chung kết World Cup 2022.
Đám đông tụ tập về đại lộ Champs Élysées ở trung tâm Paris đã được cảnh sát chống bạo động giải tán trong vòng chưa đầy một giờ sau trận chung kết.
Cảnh sát cũng bắt giữ khoảng 10 người vì tội tàng trữ pháo hoa, không có ghi nhận nào về thương tích hoặc thiệt hại về tài sản.
Trước đó, 2.700 cảnh sát đã được huy động về thủ đô Paris trước trận đấu để đề phòng tình huống bất ổn có thể xảy ra.
Thủ đô của Pháp cũng như các thành phố khác của quốc gia này đã chứng kiến các vụ việc bạo.
sau chiến thắng ở vòng bắn kết world cup của pháp trước maroc vào tuần trước